Việt đã chở hai can xăng từ Hà Nội về Hưng Yên đốt nhà em gái, khiến 4 người mất mạng.
Trong khi đó, tại Hải Phòng, do không kiềm chế được bản thân, Hải đã phóng hỏa chính mái ấm của mình, khiến vợ cùng ba người thân mất mạng.
Đoạt mạng 4 người chỉ vì nghi ngờ.
Đám cháy bùng lên tại nhà ông Vương Gia Mười sinh năm 1965 ở thôn Lê Lợi, xã Nhuế Dương, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên đêm ngày 16 tháng 3 năm 2020 khiến ba người mất mạng, gồm ông Mười cùng vợ là bà Đào Thị Chiến, sinh năm 1967 và con trai là cháu Vương Gia Cao Thắng, sinh năm 2008.
Riêng bé Nguyễn Vương Ngọc Anh, sinh năm 2012, cháu ngoại ông Mười, bỏng nặng.
Được lực lượng phòng cháy chữa cháy đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi sau gần 2 tuần điều trị.
Camera an ninh ghi lại, thời điểm xảy ra vụ cháy có hai người đội mũ bảo hiểm đeo khẩu trang chạy ra từ hướng nhà nạn nhân lên xe máy tẩu thoát.
Đáng lưu ý, trên xe có chiếc can nhựa.
Từ chứng cứ bước đầu thu thập được, cơ quan điều tra nhận định vụ hỏa hoạn không phải do sự cố phát sinh.
Do tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án gây chấn động dư luận.
Ban giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên đã.
Báo cáo lãnh đạo Bộ Công an, chỉ đạo các cục nghiệp vụ phối hợp làm rõ.
Chưa tới 40 tiếng đồng hồ vào cuộc điều tra, lực lượng phá án đã bắt được Đào Danh Việt.
Sinh năm 1961 ở xã Nhuế Dương, nghi can chủ mưu gây ra vụ cháy.
Thật bất ngờ, Việt chính là anh ruột của bà Chiến.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng này khai nhận tham gia vụ phóng hỏa.
Còn có Lò Văn Hà, sinh năm 1990, quê Sơn La, chú Hà Nội.
Ngay sau đó, ban chuyên án.
Đã bắt khẩn cấp đối tượng này tại phòng trọ ở xã Kim Trung, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Phía trước ngôi nhà xảy ra vụ phóng hỏa vợ chồng ông Mười là cửa hàng kinh doanh thiết bị điện nước.
Còn phần sau là căn nhà 3 tầng kiên cố.
Khoảng tháng 10 năm 2018, Việt xây nhà mới ở thôn Thành Công, xã Nhuế Dương.
Và do hai vợ chồng đi làm ăn xa nên Việt nhờ ông Mười, bà Chiến trông coi việc thi công, thanh toán tiền xây dựng.
Sau đó, vì nghi vợ chồng ông Mười bớt xén tiền xây dựng.
Dẫn đến mâu thuẫn, Việt nhiều lần nhắn tin dọa xử cả nhà.
Chiều ngày 15 tháng 3 năm 2020, tại phòng trọ ở Hà Nội, nhớ lại chuyện cũ.
Việt nảy sinh ý định phóng hỏa nhà ông Mười để dạy cho em rể bài học.
Đến 18 h 40 phút cùng ngày, sau khi gọi điện rủ Hà tham gia và trên đường đón chiến hữu.
Việt ghé vào cửa hàng ở quận Bắc Từ Liêm mua hai can nhựa loại 20 lít.
Rồi cả hai chạy đến cửa hàng xăng dầu ở quận Long Biên, Hà Nội, mua hơn 30 lít xăng đổ vào.
Sau đó tiến thẳng về Hưng Yên.
Tới nơi, trời vẫn còn sớm, Việt chở Hà ra đường đê sông Hồng ngồi đợi.
Đến nửa đêm, cả hai quay lại nhà ông Mười, mỗi người cầm một can xăng.
Mở nắp để chảy qua khe cửa vào trong.
Sau đó Việt cầm bùi nhùi bảo Hà bật quẹt rồi ném vào.
Thấy ngọn lửa bùng phát dữ dội, cả hai liền phóng ra xe tẩu thoát về Hà Nội.
Vụ hỏa hoạn kinh hoàng khiến cả nhà bốn người mất mạng.
Thiệt hại tài sản 193,76 triệu đồng.
Với nhận định xuất phát từ chuyện nhỏ nhặt trong cuộc sống.
Hai bị cáo đã nhẫn tâm sát hại cả gia đình bốn người chỉ để thỏa mãn sự bực tức.
Hành vi phạm tội với nhiều tình tiết tăng nặng như giết nhiều người.
Giết người dưới 16 tuổi, có tính chất côn đồ, động cơ đê hèn.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Việt tử hình về tội giết người.
6 năm tù về tội hủy hoại tài sản, bị cáo Hà lãnh án trung thân về tội giết người.
4 năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Tổng hợp hình phạt.
Bị cáo Việt lệnh án tử hình, bị cáo Hà lệnh án trung thân.
Hội đồng xét xử buộc bị cáo Việt bồi thường cho gia đình bị hại gần 1 tỷ đồng.
Đốt người thân trong cơn bốc hỏa.
Cũng xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ nhặt, Nguyễn Văn Hải sinh năm 1966.
Ngụ thôn 3, xã Kiển Bái, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đã nhẫn tâm phóng hỏa cướp đi sinh mạng của vợ là bà Nguyễn Thị Thành.

1971, con gái Nguyễn Thị Hiền sinh năm 1990.
Cháu ngoại Vũ Thị Liên sinh năm 2017 và con rể là Vũ Trọng Khanh sinh năm 1990.
Theo hồ sơ vụ án, chị Hiền kết hôn với anh Khanh năm 2016 và sinh bé Liên một năm sau đó.
Hai vợ chồng sống tại nhà anh Khanh ở xã Minh Tân, huyện Thủy Nguyên.
Thời gian gần đây do xảy ra mâu thuẫn nên chị Hiền chuyển về ở với vợ chồng ông Hải.
Tối ngày 15 tháng 8 năm 2021, trong lúc cả nhà đang.
Quây quần bên mâm cơm thì xảy ra lời qua tiếng lại giữa ông Hải với con gái.
Liên quan đến việc chị Hiền đưa cháu ngoại của ông về thăm nội vào dịp rằm tháng 7.
Cơn giận bốc lên vì con gái tỏ thái độ bất kính.
Ông Hải đã chạy đi mua 15 lít xăng, quay về hất vào phòng con gái rồi khai hỏa.
Khi đám cháy được khống chế, cảnh tượng thương tâm hiện ra, có đến 4 người bị thiêu chết.
Gồm bà Thanh, chị Hiền, anh Khanh, bé Liên và càng xót xa hơn.
Khi ba người lớn quây vào một góc bao quanh bé Liên.
Có thể khi ngọn lửa bùng lên, các nạn nhân sau khi tìm cách thoát ra nhưng bất thành.
Đã bảo nhau che chắn bảo vệ cô bé nhưng vẫn không cứu được.
Bản thân ông Hải cũng bị lửa táp, phải cấp cứu tại bệnh viện.
Đến ngày 16 tháng 8 năm 2021, ông này đã ra đầu thú.
Tại phiên xử sơ thẩm ngày 28 tháng 7 năm 2022.
Bị cáo Hải khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội, tỏ thái độ ăn năn hối hận nhưng đã quá muộn.
Tòa án Nhân dân thành phố Hải Phòng tuyên tử hình.
Bị cáo về tội giết người.
Lửa hận bùng phát, hai người mất mạng.
Công an thành phố Vĩnh Yên đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Hưng.
Sinh năm 1972.
Nguyễn Thị Hưng được xác định là hung thủ trong vụ phóng hỏa.
làm hai người thiệt mạng tại phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên.
Thông tin về vụ việc cho thấy Nguyễn Thị Hưng là em dâu của ông NHC.
Hai người này có mâu thuẫn kéo dài từ năm 2017.
Liên quan đến việc gia đình tập kết mộ dòng họ về một địa điểm.
Đến chiều ngày 11 và 12 tháng 7 năm 2023.
Khi đến nhà vợ chồng ông NHC để đón cháu nội.
Nguyễn Thị Hưng gặp ông C và bị ông C nói xúc phạm.
Đồng thời, vợ ông C là bà NTB không ngăn cản.
Bực tức trước thái độ của vợ chồng ông C.
Nguyễn Thị Hưng đã nảy sinh ý định giết vợ chồng ông C và bà B để trả thù.
Ngày 13 tháng 7, vào khoảng 15 giờ.
Hưng điều khiển xe đạp điện đem theo một xô nhựa từ nhà đến cây xăng.
Địa chỉ phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên để mua.
Tuy nhiên, nhân viên cửa hàng xăng không đồng ý bán vì không an toàn.
Hưng tiếp tục quay về nhà, mang theo một bình nhựa nhỏ.
Mua 170.000 đồng tiền xăng, khoảng 5,7 lít rồi để trong xô nhựa.
Sau khi mua được xăng, Hưng đi xe đạp điện chở xô đựng bình xăng.
Và đem theo bật lửa đến nhà ông C.
Lúc này, Hưng để xô đựng bình xăng ngoài hiên phía trước phòng khách.
Đến phòng khách, Hưng gặp bà B đang bế cháu NPA, sinh năm 2022.
Hai người ngồi nói chuyện, do thấy bà B đang bế cháu.
Nên Hưng định ra về vì không muốn đốt xăng làm cháy cháu NPA.
Một lát sau, ông C từ phòng ngủ bên cạnh đi đến trước cửa phòng khách.
Và nói kích động, bây giờ lại đi tìm vợ cho thằng em đây, rồi bỏ vào phòng ngủ.
Bực tức vì anh chồng xúc phạm nên Hưng muốn cùng ra đi mãi mãi với chị dâu.
Để ông C và chồng Hưng lấy vợ khác.
Nghĩ là làm, bị can ra ngoài hiên lấy bình xăng vào phòng khách.
Và nói với bà B, hôm nay chị em mình cùng chết.
Đồng thời đổ xăng xuống nền nhà trước mặt chị dâu.
Dùng bật lửa trên bàn phòng khách châm lửa đốt rồi chạy ra khỏi phòng.
Lúc này, bà B bế cháu A chạy ra sân hô hoán, nhưng bị Hưng đẩy bà B vào phòng khách.
Sau đó hai bên giằng co, Hưng bỏ đi để lại xe đạp điện và chiếc xô nhựa.
Nghe tiếng hô hoán, một nhóm thợ sơn của gara ô tô tại sân trước phòng khách nhà bà B.
Ứng cứu dập lửa, còn ông C cũng từ phòng ngủ chạy ra.
Ngay sau đó, bà B và cháu A được gia đình đưa đến phòng khám đa khoa sơ cứu.
Rồi chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Đồng thời, Công an thành phố Vĩnh Yên cũng có mặt tại hiện trường để xác minh điều tra vụ việc.
Mặc dù được gia đình đưa đến bệnh viện cấp cứu, nhưng đến 20 giờ ngày 13 tháng 7, cháu NBA đã mất mạng.
Ngày 21 tháng 7, bà NTB cũng đã mất mạng tại bệnh viện trong tình trạng sốc bỏng rất nặng.
Diện tích bỏng 62.
Về phía Nguyễn Thị Hưng, sau khi gây ra vụ phóng hỏa, Hưng đi bộ ghé vào nhà dân xin thuốc trừ sâu.
Nhưng không được. Đối tượng sau đó nhặt được một chai nước rửa chén, bát ven đường.
Và tiếp tục đi đến khu vực gần đường sắt Hà Nội Lào Cai thuộc cánh đồng Mục Bài, phường Đồng Tâm.
Rồi dừng lại uống nước rửa chén để tự giải thoát.
Đúng lúc này, tổ công tác của công an thành phố Vĩnh Yên đã kịp thời đến ngăn chặn Hưng.
và đưa đến Bệnh viện Quân y 109 cấp cứu.
Sau đó được chuyển đến bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện xác định Hưng ngộ độc hóa chất tẩy rửa và chấn thương bàn tay phải do bị bỏng khi đốt xăng.
Bị bỏng cấp độ 3.
Quá trình cán bộ điều tra lấy lời khai, bị can Hưng đã khai nhận về hành vi phạm tội.
Tuy nhiên không hợp tác với các bác sĩ để điều trị, không uống thuốc.
Không cho tiêm thuốc truyền dịch và không muốn người nhà đến chăm.
Ngày 21 tháng 7, sau khi tình trạng của Nguyễn Thị Hưng đã tạm ổn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Hưng.
Từ những vụ án trên cho thấy, chỉ vì sự ích kỷ ghen tuông, tư thù cá nhân mà không ít người sẵn sàng.
Vi phạm pháp luật và có hành vi vô cùng nguy hiểm cho xã hội.
Bởi lẽ hành vi phóng hỏa không chỉ gây thiệt hại lớn đến tài sản, thường là nhà và xe.
Mà còn có thể ảnh hưởng đến tính mạng của nhiều người nếu không cứu kịp.
Đặc biệt hơn, hậu quả của vụ việc không chỉ là nỗi ám ảnh của nạn nhân mà còn là nỗi dai dứt không nguôi của thủ phạm.
Chỉ vì một phút nóng giận mà phải vướng vào vòng lao lý, thậm chí có thể nhận mức án tử hình tùy mức độ vi phạm.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.